Mở đầu là thông tin liên quan tới tình hình dịch bệnh.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 19 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai thông tin qua test nhanh ghi nhận 125 người dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó thì có 58 người có kết quả khẳng định dương tính sau xét nghiệm real time PCR.
Cụ thể vào ngày 18 tháng 11, một người dân ở xã Hà Bầu tới bệnh viện 15 binh đoàn 15 Bộ Quốc phòng.
Test nhanh covid mười chín và cho kết quả dương tính.
Ngay trong đêm, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Đắk Đoa đã khẩn trương truy vết.
Và phát hiện thêm 124 trường hợp dương tính.
Đến mười giờ sáng nay, 58 trên 125 người được khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Sau xét nghiệm real time PCR.
Địa phương xác định ổ dịch cộng đồng là xã Hà Bầu với 5 trên 8 thôn làng.
Ghi nhận bệnh nhân mắc covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID mười chín tỉnh Gia Lai đã cử đoàn công tác xuống huyện Đắc Đoa.
Để phối hợp nắm tình hình và triển khai các giải pháp phòng chống dịch.